Tiếp theo xin mời quý vị đến với phần tin an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang, cựu phó bí thư Thành ủy thành phố và 9 bị can khác.
Liên quan đến vụ sai phạm 32 hectare đất ở Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Theo đó, ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 9 bị can khác.
Bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2018, Thanh tra Tp Hcm ban hành kết luận về dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật trong quá trình đầu tư chuyển nhượng tại dự án khu dân cư ven sông.
Và khu dân cư Phước Kiển do công ty Tân Thuận làm chủ đầu tư.
Chỉ 6 tháng sau khi công ty Tân Thuận tự thẩm định thì ký hợp đồng chuyển nhượng.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Theo xác định của Văn phòng Thành ủy, giá chuyển nhượng thấp hơn giá thị trường 478.000 đồng một mét vuông.
Văn phòng Thành ủy Tp hcm đã có thông báo cho rằng việc ký chuyển nhượng này không được báo cáo.
Cho tập thể Thường trực Thành ủy và tập thể Ban Thường vụ Thành ủy.
Việc chuyển nhượng đất không qua đấu giá trái với quy định tại Nghị định 91 năm 2000.
Về quy định việc đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản tại doanh nghiệp.
Và không đúng với Nghị định 44 năm 2014 quy định về giá đất.